Xin kính chào quý vị khán giả.
Ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự.
Đáng chú ý sẽ có trong bản tin 113 online sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, sau khi bị tuyên án 9 năm tù về tội nhận hối lộ.
Tại phiên sơ thẩm, cựu Phó Cục trưởng Quản lý Thị trường Trần Hùng.
Đã có đơn kháng cáo kêu oan.
Vào ngày 22 tháng 1, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã đưa ra xét xử phúc thẩm bị cáo Trần Hùng.
Cựu cục phó Cục Quản lý thị trường.
Cựu tổ trưởng tổ 304 Tổng cục Quản lý thị trường.
Ngoài ra, 17 bị cáo khác trong vụ án này cũng có đơn xin giảm nhẹ hình phạt.
Và theo bản án sơ thẩm, vào tháng 7 năm 2020.
Đội quản lý thị trường số 17 phối hợp tổ 304.
Nơi ông Trần Hùng làm tổ trưởng.
Kiểm tra công ty của Cao Thị Minh Thuận.
Thu giữ hơn 27 quyển sách giả.
Lo ngại bị xử lý hình sự, bị cáo Cao Thị Minh Thuận.
Đã liên hệ với Nguyễn Duy Hải.
Đặt vấn đề chi 400 triệu đồng đưa cho ông Hùng.
Để xin xử lý nhẹ vụ việc.
Và Nguyễn Duy Hải đã cầm 300 triệu đồng.
Đến phòng làm việc của ông Trần Hùng.
Sau đó ông Trần Hùng còn chỉ đạo cấp dưới.
Tạo điều kiện giúp đỡ bà Thuận.
Theo hướng xử lý hành chính vụ buôn sách lậu.
Sau 5 ngày đưa vụ án ra xét xử công khai.
Mới đây, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Đã tuyên án đối với 100 bị cáo.
Trong vụ khủng bố nhằm chống lại chính quyền nhân dân.
Xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc.
Theo dõi phiên tòa, dư luận nhân dân đã đồng tình.
Với mức án của hội đồng xét xử tuyên phạt.
Đối với từng bị cáo theo đúng quy định của pháp luật.
Ngay từ ngày đầu đưa ra xét xử.
Phiên tòa đã nhận được sự quan tâm rất lớn từ dư luận.
Sau khi xem xét khách quan toàn diện vụ án.
Các tình tiết tăng nặng, tình tiết giảm nhẹ.
Thực hiện chính sách nhân văn của Đảng và Nhà nước.
Khoan hồng của pháp luật nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 10 án tù chung thân.
Về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Trong đó có 5 bị cáo thuộc nhóm cầm đầu.
Năm bị cáo bị kết án 20 năm tù giam.
Cùng về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 9 tháng tù giam.
Đến 19 năm tù giam.
Theo dõi diễn biến phiên tòa, người dân.
Đặc biệt là đồng bào Tây Nguyên đồng tình với phán quyết của tòa.
Việc xét xử được tiến hành công khai, minh bạch, đúng trình tự, thủ tục.
Bản án nghiêm khắc đã thể hiện tính phân hóa các đối tượng.
Đúng người, đúng tội cũng như tính nghiêm minh của pháp luật.
Pháp luật xử lý các đối tượng này.
Thích đáng theo đúng pháp luật của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Nam chúng ta.
Căn cứ trên nền tảng của luật pháp.
Nếu mà ai đó như vậy là làm sai.
Không những như vậy là vi phạm mà những người giết người.
Hoặc là làm những điều xấu.
Thì luật pháp phải xử lý nghiêm.
Để vụ việc nó không phải xảy ra như thế nữa.
Pháp luật Việt Nam nghiêm trị đối với những người gây tội ác.
Nhưng cũng luôn tạo điều kiện khoan hồng.
Cho những người biết nhận ra lỗi lầm.
Thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Trong 5 ngày xét xử.
Các bị cáo đều hợp tác với các cơ quan chức năng.
Hội đồng xét xử đã suy xét toàn diện.
Tất cả các tình tiết của vụ án.
Trước khi đi đến phán quyết cuối cùng.
Đối với những kẻ khủng bố.
Có âm mưu lật đổ chính quyền nhân dân.
Là phản bội nhân dân, phản bội đất nước.
Cần phải xử lý nghiêm bằng pháp luật.
Còn đối với những người bị lợi dụng, lôi kéo.
Sự hối cải được xem là một tình tiết giảm nhẹ hình phạt.
Để họ có cơ hội làm lại cuộc đời.
Với những đối tượng chủ mưu cầm đầu tích cực.
Thực hành tích cực, ngoan cố, chống đối.
Thì những đối tượng đó phải chịu mức hình phạt nghiêm khắc.
Còn đối với các đối tượng vai trò giúp sức thứ yếu.
Bị lôi kéo, rồi là nhận thức hạn chế.
Thì có mức hình phạt khoan hồng, mức hình phạt thấp hơn.
Trong quá trình xét xử đã xuất hiện được rất nhiều cái tình tiết mới.
Có tính chất giảm nhẹ đối với các đối tượng này.
Có thể thấy rằng là đa số các bị cáo trong vụ án này.
Là người dân tộc thiểu số.
Cái điều kiện kinh tế hết sức khó khăn.
Nhận thức của họ thì có thể là có những vấn đề lạc hậu.
Trong quá trình mà bị bắt, bị xử lý.
Thì những người này đã nhận thức ra được những cái lỗi lầm của mình.
Đã thấy được âm mưu phương thức của các thế lực thù địch.
Họ tỏ ra rất ăn năn hối cải.
Bên cạnh đó thì gia đình của những nạn nhân trong vụ việc này.
Cũng đã mong muốn cho các đối tượng này có cái cơ hội.
Để mà nhận ra cái lỗi lầm của mình, để sửa chữa những lỗi lầm của mình.
Và xét trên tất cả các cái điều kiện này.
Thì hội đồng xét xử đã có những cái quá trình làm việc tính toán kỹ lưỡng.
Để mà xác định được những cái tình tiết giảm nhẹ của vụ việc.
Và chính vì vậy mà mức án đã tuyên.
Đã thể hiện được tính chất nghiêm minh kết hợp đối với khoan hồng của nhà nước.
Từng lầm lạc nghe theo Phun Rô làm chuyện sai trái 20 năm trước.
Hơn ai hết, mục sư Ibiu Bia hiểu rất rõ về bản chất, nguồn cơn.
Dẫn tới tội ác tày trời của nhóm bị cáo.
Bất bình trước tội ác của các đối tượng.
Ông cũng cho rằng bản án nghiêm minh là bài học cảnh tỉnh cho những người khác.
Đồng thời với những người biết ăn năn hối cải như ông.
Đảng, nhà nước luôn khoan hồng, tạo điều kiện.